Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Tây Ninh đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 180 năm tỉnh Tây Ninh hình thành và phát triển.
một nghìn tám trăm ba mươi sáu hai nghìn mười sáu tham dự có đồng chí trương hòa bình ủy viên bộ chính trị phó thủ tướng thường trực chính phủ
Thay mặt lãnh đạo tỉnh Tây Ninh, ông Phạm Văn Tân, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã ôn lại truyền thống lịch sử vẻ vang hơn 300 năm.
Từ ngày cha ông ta đi mở làng lập ấp tại phương Nam đến nay, tự hào về chặng đường lịch sử vẻ vang của tỉnh nhà trong suốt 180 năm hình thành và phát triển.
Đảng bộ, chính quyền, quân và dân Tây Ninh nguyện tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết, chung sức, chung lòng phấn đấu xây dựng tỉnh nhà ngày càng giàu mạnh.
Xứng đáng với tầm vóc lịch sử và truyền thống của quê hương, căn cứ địa cách mạng anh hùng.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Trong thời gian tới, Tây Ninh cần nhận thức đầy đủ, sâu sắc hơn nữa về tiềm năng lợi thế so sánh của tỉnh.
Đề ra định hướng chiến lược, giải pháp phát triển toàn diện để khai thác tối đa những lợi ích sẵn có của địa phương.
Cần bảo đảm giải quyết tốt các vấn đề về an sinh xã hội như xóa đói giảm nghèo, công tác đền ơn đáp nghĩa.
Tây Ninh cũng phải làm tốt công tác đối ngoại, giữ vững ổn định an ninh khu vực biên giới, xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị và hợp tác. Địa phương cần xây dựng hệ thống chính trị từ.
Cơ sở trong sạch vững mạnh, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của các tổ chức Đảng. Cùng ngày, tỉnh Tây Ninh cũng đã tổ chức lễ cắt băng khánh thành công trình bia lịch sử Suối Sâu.
Xã An Tịnh, huyện Trảng Bàng, khánh thành cổng chào Tây Ninh và tổ chức chương trình ca nhạc chào mừng kỷ niệm 180 năm Tây Ninh hình thành và phát triển.